các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiều cùng ngày theo giờ Hà Nội, tại thủ đô Moscow, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và phát biểu khai mạc tọa đàm kinh tế Việt Nga.
Tọa đàm do Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam phối hợp với Bộ Phát triển Kinh tế Nga tổ chức.
Tham dự tọa đàm có các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam, Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga Maxim Orenki cùng khoảng 500 doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu trước đông đảo cộng đồng doanh nghiệp hai nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Việt Nam mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga trên các lĩnh vực, đặc biệt là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Liên bang Nga là đối tác nước ngoài duy nhất có quan hệ hợp tác đầu tư mang tính tương tác cao với Việt Nam khi quy mô thu hút và đầu tư của mỗi nước đều vượt 1 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn hoan nghênh tiếp nhận các dòng vốn đầu tư từ Liên bang Nga.
Nhất là những lĩnh vực Liên bang Nga có thế mạnh như năng lượng, khai thác dầu khí, lọc hóa dầu, thiết bị công nghiệp, sản xuất ô tô và linh kiện ô tô.
Việt Nam cũng mong muốn Liên bang Nga tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư tại Liên bang Nga trong những lĩnh vực nông nghiệp, chế biến thực phẩm, công nghệ thông tin, sản xuất hàng tiêu dùng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng tương lai của quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga không chỉ phụ thuộc vào mong muốn và nỗ lực của hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Mà còn phụ thuộc rất nhiều vào tầm nhìn và quyết tâm của cộng đồng doanh nghiệp.
Về phía Liên bang Nga, Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga Maxim Oreshkin nêu rõ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Liên bang Nga và Việt Nam có nhiều điểm đặc biệt.
Nhất là trong các lĩnh vực năng lượng, công nghiệp, dầu khí, vận tải.
Hiệp định thương mại tự do giữa Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam tạo động lực rất tốt cho việc phát triển quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất nhiều, vì vậy trong những năm tới, hai bên cần tập trung phát triển các dự án đầu tư mới, nhất là các dự án vừa và nhỏ.
Đặc biệt, các văn kiện được ký kết trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ tạo động lực cho sự phát triển trong tương lai.
Bộ trưởng Maxim Oreshkin cho rằng Việt Nam chính là cầu nối để các doanh nghiệp của Nga thâm nhập thị trường ASEAN.
Trên tinh thần này, Bộ trưởng Maxim Oreshkin đề nghị hai bên soạn thảo chương trình hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư về trung hạn.
Khẳng định vai trò quan trọng của cộng đồng doanh nghiệp hai nước, Bộ trưởng Maxim Oreshkin nhấn mạnh hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước sẽ là nhân tố góp phần.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Nga Việt phát triển bền vững.
Chiều nay ngày 30 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp ngài Azedine Fahan, đại sứ Maroc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển bày tỏ niềm vui mừng được gặp ngài Azzedine Farhan, đại sứ Maroc tại Việt Nam.
Tuy mới nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam vào đầu năm 2017, nhưng ngài Azzedine Farhan đã rất tích cực phối hợp với các cơ quan của Việt Nam.
Tổ chức nhiều sự kiện có ý nghĩa, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Maroc.
Cảm ơn những tình cảm quý mến của Quốc hội và nhân dân Việt Nam, ngài Azzedine Fahan vui mừng cho biết.
Trong chuyến thăm vào đầu tháng 7 sắp tới của đoàn đại biểu Quốc hội cấp cao nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển dẫn đầu tới Maroc là chuyến thăm đúng thời điểm vì Maroc vừa bầu cử xong quốc hội mới.
Dự kiến hai bên sẽ có những cuộc gặp cấp cao với lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Quốc hội Maroc.
Cũng như sẽ có những cuộc hội đàm quan trọng tiến tới sự hợp tác lâu dài của hai bên trong tương lai.
Việt Nam đánh giá cao vai trò của Maroc trên trường quốc tế và nhận thấy sự hợp tác kinh tế giữa hai nước còn chưa tương xứng với tiềm năng.
Vì vậy trong thời gian tới, hai bên sẽ tích cực hơn nữa trong những hợp tác trên lĩnh vực kinh tế vì sự phát triển chung của cả hai bên.
Ngày 30 tháng 6 tại ấp Trường Thọ, xã Trường Xuân, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Đã diễn ra lễ khởi công dự án nhà máy đốt rác thải sinh hoạt phát điện Cần Thơ.
Khi nhà máy này đi vào hoạt động.
Sẽ xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt một ngày.
Dự án được triển khai trên diện tích 5,3 hectare với tổng mức đầu tư 47 triệu đô la Mỹ, tương đương 1.050 tỷ đồng.
Thời hạn hoạt động của dự án là 22 năm, trong đó thời gian hoạt động của nhà máy là 20 năm.
Nhà máy có công suất xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt một ngày.
Dự kiến, dự án sẽ đi vào hoạt động trong năm 2018.
Đây là dự án sử dụng kỹ thuật đốt rác phát điện để xử lý rác thải sinh hoạt đầu tiên ở Việt Nam.
Với công nghệ này, sau khi rác được xử lý xong.
Ngoài việc phát điện chỉ còn lại 5% cho xỉ trôn lấp.
Các chất thải rắn, chất thải lỏng và khí thải sẽ được xử lý đạt tiêu chuẩn trước khi thải ra ngoài.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Hiện trung bình mỗi ngày, tổng khối lượng rác thải sinh hoạt mà thành phố phải thu gom và xử lý.
là hơn 650 tấn bằng công nghệ trôn lấp và đốt không thu hồi năng lượng.
Vì vậy, cũng đề nghị công ty Everbright thực hiện đúng tiến độ và nội dung cam kết.
Đảm bảo môi trường và nhất là phải đúng theo hồ sơ đã được phê duyệt.
Đồng thời, đề nghị các đơn vị liên quan giám sát hỗ trợ nhà đầu tư hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc một loại mã độc tống tiền mới xuất hiện vừa tấn công.
Và gây tê liệt nhiều ngân hàng, sân bay, máy ATM và một số doanh nghiệp lớn tại châu Âu.
Các chuyên gia bảo mật nhận định là mã độc này còn nguy hiểm hơn nhiều WannaCry.
Vừa mới lây lan tại 90 quốc gia hồi tháng 5 vừa qua.
Mã độc Petya đang lan rộng nhanh chóng thông qua lỗ hổng Windows.
Tương tự như cách WannaCry đã lây nhiễm sang 300.000 hệ thống và máy chủ trên toàn thế giới.
Chỉ trong 72 giờ vào tháng trước.
Nguy hiểm hơn, mã độc này còn tận dụng các công cụ để lây lan sang các máy tính khác trong mạng.
Bất chấp các máy tính đó có chứa lỗ hổng này hay không.
Bên cạnh cái việc sử dụng các cái lỗ hổng SMB của trên hệ thống Windows mà WannaCry đã từng sử dụng.
Thì mã độc Petya này còn sử dụng thêm các cái công cụ cho phép lây nhiễm dễ.
Dàng hơn ở trong các cái mạng LAN.
Và ngoài ra thì bên cạnh cái việc là mã hóa các cái file đơn lẻ thì Petya còn mã hóa toàn bộ ổ cứng.
Làm cho người sử dụng là không thể đăng nhập sử dụng cái máy tính của mình.
Virus Petya xuất hiện mới đây là một dạng mới của WannaCry, cơ chế hoạt động như WannaCry.
Và không có gì ngăn ngừa được virus này có thể tấn công ra khỏi khu vực châu Âu.

cũng là mục tiêu mà virus này tấn công ra khỏi khu vực châu âu và châu á
virus này tấn công ra khỏi khu vực châu âu và châu á

virus petya đã xuất hiện vào khoảng đầu năm hai nghìn mười sáu
theo các chuyên gia bảo mật đối tượng dễ bị lây nhiễm nhất là các hòm thư điện tử do doanh nghiệp tổ chức tự vận hành

Đặc biệt là các máy chủ chạy mail server trên Windows thông qua đường.
Truyền internet. Trước sự bùng nổ của các mã độc tống tiền hiện nay tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp viễn thông như VNPT cũng đã cung cấp những giải pháp internet mới với chế độ.
Bảo mật tốt hơn, tốc độ cao, truy cập ổn định, trở thành nhà mạng đầu tiên cung cấp gói bảo mật.
Cho thuê bao internet nhằm bảo vệ thông tin cũng như bảo mật cho khách hàng trước những vụ tấn công.
Mạng đang diễn ra. Dịch vụ băng rộng mới của chúng tôi thì nó được tích hợp luôn cái phần mềm hệ thống bảo mật của F-Secure, nên là người dùng có thể yên tâm khi sử dụng các cái sản phẩm và dịch vụ về internet từ băng rộng cho đến di động của VNPT cung cấp. Tại Việt Nam, hầu hết khách hàng sử dụng dịch vụ Internet từ nhà cung cấp.
Hiện đều không có gói bảo mật đi kèm.
Do đó, có thể tiềm ẩn những rủi ro về an toàn trên môi trường mạng internet.
Ví dụ như các vụ tấn công mạng, việc lây nhiễm các mã độc, virus nguy hiểm.
Chính vì vậy, với giải pháp Internet an toàn này, người dùng sẽ được bảo vệ tốt hơn trên không gian mạng.
Ngoài ra, các chuyên gia khuyến cáo người dùng nên sao lưu dữ liệu thường xuyên.
Cập nhật bản vá cho hệ điều hành, đồng thời chỉ mở các file văn bản nhận từ Internet.
Trong môi trường cách ly xếp run.
Vào lúc 12 h 43 phút trưa nay 30 tháng 6.
Hai xe khách loại 16 chỗ đang lưu.
Thông trên đường Hồ Chí Minh đến địa phận thôn 11 xã Đắc Rinh.
Huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum thì tông nhau làm hai người tử vong và 12 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng làm bà Trần Thị Mơ.
Trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum, tử vong tại chỗ.
Và một người tử vong tại bệnh viện tỉnh Con Tum chưa xác định được danh tính.
Hai người đi trên hai xe khách đều bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Ngay sau khi nhận được thông tin, ngành y tế tỉnh Kon Tum đã điều động 6 xe cứu thương đến hiện trường.
Chở các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Đắc Hà và bệnh viện đa khoa tỉnh Con Tum.
Chính quyền các cấp cùng với các ngành chức năng đã huy động lực lượng đến hiện trường.
để phân luồng đảm bảo giao thông lưu thông trên toàn tuyến.
Lãnh đạo chính quyền các cấp, Ban An toàn giao thông tỉnh Kon Tum cũng đã đến bệnh viện thăm hỏi.
Động viên những người bị nạn, đồng thời hỗ trợ người tử vong 7 triệu đồng, người bị thương 1 triệu đồng.
Năng của tỉnh Kon Tum điều tra làm rõ. Xin được chuyển sang các thông tin quốc tế đáng chú ý.
Sắc lệnh hạn chế nhập cảnh mới của Mỹ tiếp tục vấp phải sự phản đối từ dư luận.
Ngay sau khi chính thức có hiệu lực bắt đầu từ ngày hôm nay.
Bộ Ngoại giao Iran, một trong sáu nước có công dân bị hạn chế nhập cảnh vào Mỹ.
Vừa lên tiếng chỉ trích sắc lệnh này, coi đây là một cách thể hiện đáng xấu hổ.
Trong khi đó thì người dân cũng lên tiếng bày tỏ sự phản đối.
Trước lệnh cấm tạm thời này.
Trong một chia sẻ đăng tải trên trang Twitter cá nhân.
Ngoại trưởng Iran Javad Zarif cho rằng việc Mỹ hạn chế nhập cảnh đối với người Hồi giáo.
Là cách thể hiện đáng xấu hổ về lòng hiếu khách có chọn lọc của quốc gia này.
Tuyên bố của ông được đưa ra trong bối cảnh lệnh cấm tạm thời này được cho là gây tác động lớn nhất.
Đối với cộng đồng người Iran sinh sống tại Mỹ với hơn 1 triệu người.
Nhiều người Mỹ gốc Iran cũng bày tỏ sự phản đối trên các tài khoản mạng xã hội.
Tôi đã sống ở Mỹ được 15 năm rồi và tôi.
Đang đợi mẹ tôi bay từ Jordani đến đây.
Chính phủ nên tạo điều kiện thuận lợi cho các gia đình đang sống tại Mỹ.
Hoặc những người là công dân Mỹ và muốn tới thăm người thân của mình.
Tại sao chính phủ lại khiến điều này trở nên khó khăn như vậy?
Đa phần người Hồi giáo cảm thấy đây không phải là cách tốt nhất để thúc đẩy hòa bình.
Và ngăn chặn chủ nghĩa khủng bố, điều mà tất cả chúng ta mong muốn.
Dù phạm vi điều chỉnh của sắc lệnh mới đã thu hẹp.
Nhưng giới chức tư pháp các bang của Mỹ.
Lo ngại, về cơ bản văn kiện này vẫn là thách thức đối với nền tảng hiến pháp Mỹ.
Khi có sự phân biệt đối với một tôn giáo nhất định.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson vừa tuyên bố hoàn toàn không nghi ngờ gì.
Về việc chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Đứng sau vụ tấn công bằng vũ khí hóa học tại quốc gia Trung Đông này hồi tháng 4.
Ngoại trưởng Anh Boris Johnson cho biết một cơ chế điều tra chung sẽ xác định.
Bên nào phải chịu trách nhiệm cho việc sử dụng chất độc thần kinh sarin.
Đồng thời khẳng định hoàn toàn không nghi ngờ gì.
Về vụ việc này là do chính quyền của Tổng thống Assad.
Ông cũng tuyên bố sẽ tiếp tục thực hiện chiến dịch của Anh.
Nhằm áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với những kẻ chịu trách nhiệm cho vụ tấn công này.
Trước đó, một báo cáo của phái bộ tìm kiếm sự thật thuộc Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học OPCW.
Cho rằng chất độc thần kinh sarin đã được sử dụng trong một vụ tấn công.
Ở miền Bắc Syri hồi tháng 4 khiến hàng chục người thiệt mạng.
Các cơ quan tình báo phương Tây đã cáo buộc chính phủ của Tổng thống Assad.
Gây ra vụ tấn công này, nhưng giới chức Syri liên tục phủ nhận.
Việc sử dụng các chất độc bị cấm trong cuộc xung đột tại quốc gia Trung Đông này.
Kể từ ngày mai mùng 1 tháng 7, Ấn Độ sẽ áp dụng thuế dịch vụ và hàng hóa trên khắp cả nước.
Và đây sẽ là vấn đề trọng tâm được Thủ tướng Narendra Modi đề cập.
Tại phiên họp Quốc hội nước này vào ngày hôm nay.
Việc điều chỉnh này nằm trong chương trình cải cách thuế lớn nhất của Ấn Độ.
Trong vòng 70 năm qua kể từ khi độc lập khỏi Anh.
Thuế dịch vụ và hàng hóa GST sẽ thay thế khoảng 20 loại thuế ở cấp bang và liên bang.
Như thuế xuất xưởng, thuế dịch vụ và thuế địa phương.
Trong khi hợp nhất nền kinh tế có giá trị 2.000 tỷ với dân số 1,3 tỷ người.
Thành một thị trường đơn nhất.
Kể từ khi lên nắm quyền hồi năm 2014, Thủ tướng Modi đã cam kết thực hiện.
Các cuộc cải cách nhằm đưa nền kinh tế Ấn Độ phát triển hơn nữa.
GST sẽ cải thiện nguồn thu cho chính phủ.
Chúng tôi hy vọng chính phủ sẽ gỡ bỏ gánh nặng thuế cho người dân.
Đồng thời mở rộng nền tảng thuế.
Điều này sẽ giúp chính phủ tăng chi cho các chương trình phúc lợi.
Và chúng ta cũng cần tăng đầu tư công nếu muốn thực sự củng cố tăng trưởng.
Cũng như cơ hội việc làm.
Đến nay, hơn 3 phần tư trong số 8,1 triệu công ty đăng ký hoạt động.
Đã gia nhập mạng lưới GST, trong khi hàng triệu doanh nghiệp nhỏ.
Nằm ngoài hệ thống thuế vẫn chưa tham gia.
Liên quan đến vụ cháy chung cư ở Anh, tờ báo The Times của Anh vừa cho biết.
Là đơn vị quản lý tòa chung cư Grenfell Tower.
Tại London đã từng yêu cầu nhà thầu phụ trách bảo dưỡng tòa nhà.
Cắt giảm nhiều chi phí, trong đó có chi phí của tấm ốp sơn phủ bên ngoài tòa nhà.
Các tấm ốp này được cho là nguyên nhân khiến cho ngọn lửa lan nhanh.
Trong vụ hỏa hoạn tại tòa trung cư Grenfell Tower hôm 14 tháng 6.
Làm ít nhất 80 người thiệt mạng.
Theo tờ The Times, tổ chức quản lý nhà cho thuê Kensington và Chelsea.
Đơn vị quản lý Grenfell Tower đã gửi một bức thư khẩn tới nhà thầu.
Trong đó nhấn mạnh cần các sản phẩm tấm ốp với giá thành phù hợp.
Trước khi chỉnh lên lãnh đạo hội đồng Kensington và Chelsea xét duyệt.
Một biện pháp được đề xuất là sử dụng các sản phẩm tấm ốp nhôm.
Với giá thành thấp hơn thay vì kẽm, từ đó tiết kiệm được 293.368 bảng Anh.
Nhà chức trách Anh đang tiến hành cuộc điều tra nhằm làm sáng tỏ nguyên nhân.
Vụ cháy kinh hoàng tại tòa nhà 24 tầng.
Theo kết quả thanh tra, đến nay có tới 137 tòa chung cư thuộc các khu vực.
Khác nhau trên cả nước đều không đáp ứng tiêu chuẩn an toàn cháy nổ.
Hôm nay 30 tháng 6 đánh dấu tròn một năm ông Rodrigo Duterte lên nắm quyền Tổng thống Philippines.
Dù mới chỉ đi qua 1/6 chặng đường, ông Duterte đã để lại nhiều dấu ấn.
Trong đời sống kinh tế, chính trị xã hội của Philippines.
Những ngày này, phòng tranh gia đình của nghệ sĩ Hayden Sisson dường như bận.
cùng với các tổng sự ông sisson đã vẽ rất nhiều bức chân dung tổng thống duterte
Ông Sison đã vẽ rất nhiều bức chân dung Tổng thống Duterte.
Người mà ông vô cùng ngưỡng mộ.
Trong một năm qua, cuộc chiến chống ma túy và những tuyên bố gây tranh cãi của ông Duterte.
Đã gây ra sự chú ý của cộng đồng thế giới cũng như nhận được những ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, kết quả các cuộc thăm dò cho thấy đại đa số người dân đánh giá ông là một nhà lãnh đạo của sự cải cách.
Trước đây có thể mọi người không quen với cách Tổng thống Duterte lãnh đạo thành phố Davao.
Song hiện nay thì khác, phản ứng của mọi người đã tích cực hơn.
Tôi nghĩ rằng người dân sẽ dần quen với phong cách lãnh đạo này.
Từng giữ chức thị trưởng thành phố Davao trong 22 năm.
Ông Duterte là vị tổng thống đầu tiên của Philippines đến từ khu vực miền Nam.
Nơi ông được người dân địa phương yêu mến nhờ chính sách chống tội phạm không khoan nhượng.
Giúp tỷ lệ tội phạm tại đây giảm đi nhiều.
Nền tảng pháp luật và khát khao xây dựng trật tự giúp ông Duterte chiếm được tình cảm của người dân.
Đặc biệt là những người mong muốn xây dựng một xã hội không có tội phạm.
Có thể nói sau một năm cầm quyền.
Chính quyền của ông Duterte đã tạo ra những thay đổi mạnh mẽ.
Cho Philippines về cả chính sách đối nội lẫn đối ngoại.
Và việc ông Duterte có duy trì được sự ủng hộ của dân chúng Philippines.
Trong suốt 6 năm cầm quyền hay không vẫn sẽ phụ thuộc vào kết quả các chính sách.
Mà ông khẳng định là đưa ra để phục vụ người dân Philippines.